Ngày 23 tháng 5, Tỉnh ủy Thái Nguyên tổ chức hội nghị công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương chủ trì hội nghị.
Theo quyết định số 2136 ngày 20 tháng 5 năm 2020 của Bộ Chính trị về việc điều động phân công.
Chỉ định đồng chí Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên.
Thôi tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Thái Nguyên.
Nhiệm kỳ 2015-2020, điều động phân công đồng chí về công tác tại Bộ Công an.
Và chỉ định tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và giữ chức Thứ trưởng Bộ Công an.
Quyết định số 2139 ngày 20 tháng 5 năm 2020 của Bộ Chính trị.
Điều động phân công đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Đảng đoàn Quốc hội, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trưởng ban dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thôi giữ chức Ủy viên Đảng đoàn Quốc hội.
Điều động phân công chỉ định đồng chí tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ.
và giữ chức bí thư tỉnh ủy thái nguyên nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Phát biểu ý kiến tại hội nghị.
Đồng chí Tòng Thị Phóng và đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá các đồng chí Trần Quốc Tỏ và Nguyễn Thanh Hải.
Là cán bộ được đào tạo cơ bản, trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, nhiệt huyết, có ý chí phấn đấu vươn lên.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ Đảng, Nhà nước giao.
Các đồng chí đã cùng với tập thể lãnh đạo địa phương, cơ quan đoàn kết, thống nhất.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trên cương vị công tác mới, phát huy những thành quả, kinh nghiệm của các lớp lãnh đạo đi trước.
Và với năng lực trí tuệ và bản lĩnh chính trị vững vàng.
Các đồng chí sẽ cùng với tập thể cấp ủy hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ.
Mục tiêu đã đề ra, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.